Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Đồng thời trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết những ưu tiên của Việt Nam khi được bầu làm.
ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Và chuẩn bị như thế nào để đảm nhiệm vai trò này?
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Đến ngày 7 tháng 6 năm 2019 thì Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ tiến hành bỏ phiếu.
Để bầu ra 5 nước thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Trong đó thì như các bạn đã biết, Việt Nam là ứng.
Viên duy nhất của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Sau khi có cái kết quả chính thức thì lãnh đạo Việt Nam cũng sẽ có các cái thông điệp.
Về các cái ưu tiên cụ thể của Việt Nam trong nhiệm kỳ làm thành viên không thường trực.
của hội đồng bảo an liên hợp quốc hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Hiện nay thì Việt Nam đang rất tích cực để chuẩn bị mọi mặt.
Trong đó có thể kể đến cái việc chuẩn bị về nguồn lực, về nhân sự.
Cũng như là về các cái cơ chế phối hợp.